hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Nhận thức của người dân hạn chế, nhiều đối tượng xấu đã xúi giục kích động, chia rẽ khối đại đoàn kết dân tộc. Đầu tháng 5 năm 2011, hàng nghìn người Mông ở các địa phương khác bị ba đối tượng là Vàng A Lía, Thào A Lù, Thào Chèo Sản.
Cùng nhiều đối tượng khác lôi kéo tụ tập tại bản Hùi Con, xã Nậm Kè để chờ vua Mông.
Yêu sách đòi thành lập cái gọi là Vương quốc Mông.
Sự việc khiến tình hình an ninh trật tự ở địa phương bất ổn.
Nhiều gia đình bán nhà, bán tài sản vì bị những kẻ xấu tuyên truyền, lợi dụng.
Giờ 13 giờ 30 phút thì là tôi và 45 cán bộ chiến sĩ của tiểu đoàn cảnh sát đặc nhiệm số 1.
Đầy đủ các cái trang bị vũ khí, phương tiện công cụ hỗ trợ.
Cùng với đồng chí Bộ trưởng và một số các cái đồng chí khác của các cái đơn vị khác.
Có liên quan như an ninh rồi hậu cần, Tổng cục Cảnh sát và nên tới Điện Biên.
Là người chỉ huy trực tiếp cảnh sát đặc nhiệm, ngay khi tới Điện Biên.
Ngay lập tức, đồng chí Bùi Tiến Cam cùng các chiến sĩ đặc nhiệm đã vào cuộc.
Hầu như là suốt đêm không ngủ được. Vừa làm cái nhiệm vụ là mình canh chứ.
Và hai nó làm cái nhiệm vụ trinh sát suốt đêm.
Chứ nêu được có thể nói là vất vả, rất khó khăn.
Còn đi về lương thực thì chúng tôi cũng chuẩn bị rất kỹ.
Nhưng thực ra mà nói thì cũng phải là.
Dùng các cái xe dép của quân đội để đưa lương thực.
Đưa nấu cơm từ xa cách mấy km đưa vào cho anh em.
Rồi là chủ yếu là dùng những cái đồ ăn sẵn như mì tôm.
Rồi là nước la vi, là chiếc các thứ là để uống thuốc phục vụ tại chỗ.
Kể cả đến cái hôm mà khi mình tấn công vào.
Thì đến tận là già buổi trưa rồi, tức là nó khoảng 1-2 giờ sáng rồi anh em vẫn chưa được ăn.
Mà lúc đó là lương khô rồi là mì tôm, báo cáo đồng chí là cứ khô vậy là bẻ ra.
Xong bắt đầu là cho anh em, mỗi anh em độ khoảng một hai miếng, xong uống nước.
Sau quá trình trinh sát, nắm tình hình.
Kế hoạch tấn công vào điểm tập kết của các đối tượng đã được vạch ra.
Cảnh sát đặc nhiệm là cái mũi chủ công.
Và cần phải tăng cường thêm cái lực lượng cảnh sát cơ động.
Và lúc đó thì lập tức là ngày hôm sau.
Báo cáo với đồng chí là cái lực lượng cảnh sát cơ động tăng cường lên là hơn 1.000 cảnh sát.
Cảnh sát cơ động tăng cường để hỗ trợ.
Cùng với cảnh sát đặc nhiệm và công an tỉnh cũng như là các lực lượng.
Để mình lên cái phương án mình sẽ tấn công.
Khi mà đội quân mà tiến vào thì là có một số các cái đối tượng người dân tộc.
Cũng được trang bị vũ thuật quân sự, rồi cũng có vũ khí tấn công lại.
Một nửa khách sạn đã nhiều.
Nhưng mà trước cái tình hình đó thì cảnh sát đặc nhiệm chúng ta đã rất chủ động và tấn công lại.
Và sau đó thì bắt và đưa về tuyến sau. Để gì? Để cho cái lực lượng của công an tỉnh.
Lực lượng của ủy ban của tỉnh là đi tiếp tục đi vào.
Khi mà chúng ta, lực lượng chúng ta tấn công đó quyết liệt rồi.
Tình hình rất phức tạp rồi. Nhưng.
Anh em là rất an toàn.
Và an toàn không phải cho mình.
An toàn cả cho nhân dân.
Và đặc biệt những cái đối tượng mà có thể chống đối lại mình.
Thì mình cũng là tìm một, mình cũng có cái biện pháp là ngăn chặn và bắt giữ.
Chúng không có đánh đập mà cũng không có để lại cái thương vong gì.
Đấy, như thế thì chúng tôi rất là có thể nói rất phấn khởi.
Mặc dù có thể chịu đói một chút, vất vả một chút.
Rất là cái nóng của Điện Biên rất là phức tạp.
Nhưng mà anh em rất là phấn khởi.
Và hầu như là hôm đó là ra hoạch.
Phải xuất sắc nhiệm vụ.
Ngoài đập tan âm mưu gây rối.
Thành lập nhà nước Mông ở Mường Nhé.
Thiếu tướng Bùi Tiến Cam.
Còn cùng lực lượng cảnh sát cơ động tham gia đấu tranh chuyên án 108M.
Bắt giữ Minh Sâm tại Bắc Ninh.
Chuyên án 807M.
Triệt phá đường dây hàng lậu tại Quảng Ninh.
Ba lần chỉ đạo lực lượng đặc nhiệm tăng cường hỗ trợ công an Sơn La.
Giải quyết địa bàn trọng điểm về ma túy tại xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ.
Rồi sau đó, trực tiếp chỉ đạo 71 cán bộ chiến sĩ đặc nhiệm.
Tăng cường phối hợp với Công an tỉnh Sơn La.
Và các đơn vị nghiệp vụ, công an vũ trang.
Vây bắt hai chuyên án ma túy 18TN và 19TN tại Tà Dê, Lóng Luông.
Trên cương vị Phó Tư lệnh Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động.
Thiếu tướng Bùi Tiến Cam.
Đã chỉ huy cảnh sát cơ động, cảnh sát đặc nhiệm.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Khẳng định vai trò lớn của lực lượng cảnh sát cơ động.
Trong công tác đảm bảo an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.